Được đầu tư xây dựng với nguồn vốn gần 400 tỷ đồng, trường Trung cấp Y tế tỉnh Bắc Kạn được kỳ vọng là sẽ là nơi đào tạo ra nguồn y bác sĩ có năng lực trình độ cao để phục vụ cho ngành y tế của tỉnh.
Thế nhưng, hiệu quả chưa thấy đâu, ngôi trường này đang đứng trước nguy cơ phải giải thể vì nhiều năm liền không tuyển đủ sinh viên.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Giảng đường không có một bóng học sinh, hành lang gạch đã bong chóc, một số hạng mục đã rỉ sét.
Khung cảnh im lìm vắng lặng đã bao trùm ngôi trường này suốt gần 2 năm nay.
Từ nguồn vốn vay ODA, tỉnh Bắc Kạn đã đầu tư gần 400 tỷ đồng xây dựng trường trung cấp y tế với quy mô đào tạo 1.000 học viên mỗi năm.
Năm học 2017-2018, cả trường vớt vát cũng chỉ tuyển được vỏn vẹn 9 học viên.
Đối với các giáo viên mà không có chuyên ngành y thì cũng đứng trước thềm là nhà trường không có học sinh.
Chính vì vậy mà những giáo viên mà không chuyên ngành y thì các bạn cũng nguyện vọng là muốn được điều động.
Điều chuyển sang các trường cao đẳng trong tỉnh để các bạn thực hiện nhiệm vụ là giáo viên.
Thế còn lại thì các bạn mà có trình độ chuyên môn y dược thì cũng muốn là về ngành.
Để thực hiện nhiệm vụ là chuyên môn y dược đúng với lại chuyên ngành của cán bộ hiện nay của.
Nhà trường cũng đã tính đến phương án nâng cấp lên hệ cao đẳng cũng như phối hợp với một số đơn vị đào tạo liên thông.
Nhưng cũng không đem lại hiệu quả.
Rất nhiều máy móc hiện đại đã được chuyển giao cho Bệnh viện Đa khoa tỉnh và trung tâm y tế các huyện để tránh bị hỏng hóc.
Nhiều giáo viên cũng được luân chuyển sang các đơn vị khác.
Tại vì các đồng chí này chủ yếu là các đồng chí mà có các cái về chuyên môn y.
Thì đã hỗ trợ cho Bệnh viện Đa khoa tỉnh, mà Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Kạn hiện nay thì đang thiếu.
Tại trường này chỉ còn một bộ phận cán bộ rất ít để làm hành chính thôi.
Năm ngoái thì chúng tôi cũng kỷ niệm 10 năm thành lập.
Thì bảo là đấy là 10 năm thành lập cũng là lần đầu tổ chức và cũng là lần cuối.
Thế thì tất nhiên là khi mà đã xây dựng một cái đội ngũ cán bộ của trường.
Cũng như một cái cơ sở vật chất này thì đúng là cũng khi mà trường mà phải giải thể thì cũng ai cũng có tâm tư là buồn.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Kạn đã yêu cầu Sở.
Y tế xây dựng phương án cổ phần hóa theo đề nghị của một số đơn vị tư nhân hoạt động trong lĩnh vực giáo dục.
Với mục đích tiếp tục đào tạo nhân lực ngành y cho địa phương và phục vụ xuất khẩu lao động.
Chưa biết phương án này có khả thi hay không, nhưng điều nhãn tiền có thể thấy là công trình trăm tỷ vẫn đang xuống cấp từng ngày.
Điều này là một lãng phí lớn với một tỉnh nghèo như Bắc Kạn.